Tại thành phố Hồ Chí Minh, mưa lớn và rông lốc trong chiều và đêm qua đã khiến toàn bộ phần mái của một trường học trên địa bàn quận 6 bị đổ sập.
Công tác khắc phục đã được khẩn trương tiến hành.
Trường Trung học phổ thông Bình Phú trong cảnh tan hoang, khi một loạt mái phòng học bị giông lốc cuốn phăng nằm ngổn ngang trên sân trường.
Toàn bộ khu B bị tốc mái, các phòng học đều bị hư hỏng nặng. Một số cây xanh trong khuôn viên cũng bị bật gốc, ngã đổ.
Đại diện nhà trường cho biết, sự cố xảy ra vào cuối giờ chiều ngày 31 tháng 10 khi địa bàn quận 6 có mưa rông lốc xoáy.
Hiện tại, lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm và Ủy ban nhân dân quận 6 đã đến hiện trường chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả để trường sớm hoạt động trở lại.